Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày 7 tháng 12, bộ phận không khí lạnh tăng cường ở phía Bắc vẫn đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo vào khoảng đêm nay, bộ phận không khí lạnh tăng cường này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc nước ta.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở Bắc Bộ có mưa vài nơi, gió đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Từ ngày 8 tháng 12, ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời rét, vùng núi rét đậm, có nơi rét hại, với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ C, vùng núi từ 10 đến 13 độ C, vùng núi cao dưới 8 độ C.
Hà Nội trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ C.
Từ đêm ngày 7 tháng 12, ở Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, sau có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Từ ngày 8 tháng 12, ở vùng biển ngoài khơi Trung Bộ và Nam Bộ.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.